Bảy mươi năm đã trôi qua kể từ khi hàng triệu người lính Việt Nam hăng hái lên đường tham gia giúp đỡ nước bạn Lào chiến đấu.
Giải phóng dân tộc trong các cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Những ký ức về một thời binh lửa anh dũng giành hòa bình cho đất nước bạn Lào vẫn nguyên vẹn trong tâm trí của những cựu quân nhân tình nguyện và chuyên gia quân sự Việt Nam.
Sau đây là câu chuyện về các cựu chiến binh từng có nhiều năm làm nhiệm vụ tại Lào, đang sinh sống tại thành phố Đà Nẵng.
Dù chiến tranh đã lùi xa, nhưng trong ký ức của Đại tá, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Đức Chuyển vẫn vẹn nguyên những kỷ niệm về thời gian sống, chiến đấu trên đất bạn Lào.
Năm 1971, ông nhận lệnh hành quân tiến về biên giới khu vực Hạ Lào, nơi lực lượng quân tình nguyện Việt Nam cùng với cán bộ, chiến sĩ nước bạn đã thực hiện chiến dịch đường 9 Nam Lào, đánh bại cuộc hành quân Lam Sơn 719 của Mỹ và Ngụy.
Theo sự đề nghị của bạn.
Đơn vị tiếp tục vào cao nguyên Boloven để mở rộng vùng giải phóng cho bạn.
Và đơn vị đã hành quân và đánh chiếm công an Boloven, làm chủ quận lỵ Bắc Son, mở rộng vùng giải phóng cho bạn và mở rộng đường vận chuyển từ Bắc vào Nam để chi viện cho cái chiến trường Nam Việt Nam.
Bạn cũng thường nói nếu không có Việt Nam thì không có đất nước Lào hòa bình, thịnh.

Chúng tôi mới qua thì hoàn toàn địa hình địa vật là mới lạ, cho nên trong đó chỉ cầm bản đồ đi thì đó là một phần thôi.
Nhưng mà người dân trực tiếp dẫn con đường là họ thông thạo cái địa hình của họ rồi, cần đâu thì coi như là họ sẵn sàng họ dẫn đi đến đó.
Cho nên cái tình cảm giúp đỡ của nhân dân rất là đặc biệt.
Và trong đó khi những lúc mà mình bị quân địch nó bao vây thì dân của Lào người ta che chở giúp đỡ cho mình.
Nhiều năm đã đi qua, nhưng mỗi cựu chiến binh tình nguyện Việt Nam vẫn không quên sự hy sinh xương máu của cán bộ, chiến sĩ nhân dân hai nước Việt Nam Lào ngày ấy.
Và hôm nay, Việt Nam vẫn tiếp tục hỗ trợ nhân dân nước bạn Lào, tặng quà cho đồng bào nước bạn, giúp đỡ học sinh, sinh viên Lào sang du học tại các trường Việt Nam để gắn thêm mối quan hệ đoàn kết, thân thiết giữa hai quốc gia, hai dân tộc ngày càng keo sơn gắn bó.